Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải chịu trách nhiệm báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 30 tháng 9.
Về tiến độ chạy thử và đưa vào sử dụng theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ cũng phải chủ động biện pháp xử lý rứt điểm theo thẩm quyền.
Hoặc đề xuất cấp có thẩm quyền xử lý nếu vượt thẩm quyền.
Không để tình trạng chậm trễ kéo dài gây mất lòng tin trong nhân dân.
Đối với dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Chịu trách nhiệm về nhiệm vụ của Hội đồng thẩm định nhà nước, khẩn trương thẩm định báo cáo.
Nghiên cứu khả thi dự án, bảo đảm tiến độ trình Quốc hội khóa 14 tại kỳ họp thứ.
Tại lễ kỷ niệm 120 năm thành lập, mới đây, huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng nhất của Chủ tịch nước.
Ghi nhận và biểu dương những thành tích của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
5 năm trở lại đây, tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân hàng năm trên địa bàn huyện Sơn Hòa.
Từ 11 đến 13%. Điện, đường, trường trạm được đầu tư khá bài bản, tỷ lệ lao động.
Nông nghiệp chiếm trên 80%, tỷ lệ hộ nghèo cuối năm 2018 còn 15,31%, thu nhập bình quân đầu người.
Đạt 37,7 triệu đồng một người một năm, gấp 19 lần so với năm một nghìn.
Hiện nay huyện đang đẩy mạnh đầu tư xây dựng.
Hoàn thiện kết cấu hạ tầng thị trấn Củng Sơn và một số xã lân cận đạt tiêu chí đô thị loại.
Bốn trở thành cấp thị xã vào năm 2020, là trung tâm động lực phát triển của vùng miền núi Phú Yên.
Giáp danh với Tây Nguyên.
Bắc Ninh có 16 khu công nghiệp tập trung, trong đó có 10 khu đã đi vào hoạt động.
Cụm công nghiệp vừa và nhỏ. Trước tình hình đó, Liên đoàn Lao động tỉnh Bắc Ninh đã thành lập.
Các nhóm công nhân nòng cốt, thông qua các buổi sinh hoạt, những công nhân này phát huy vai trò và tinh thần trách nhiệm.
Trong việc bảo đảm quyền lợi, lắng nghe tâm tư, nguyện vọng của công nhân các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Thành lập từ năm 2017, nhóm My Love được đánh giá là một trong 6 nhóm công nhân nòng cốt có nhiều hoạt động.
Sôi nổi, tích cực, thu hút nhiều thành viên tham gia sinh hoạt. Đặc biệt mỗi tháng một lần vào chiều hoặc tối.
Chủ nhật, khoảng 20 thành viên trong nhóm lại được Liên đoàn Lao động tỉnh Bắc Ninh và các chuyên gia tư vấn.
Những vấn đề công nhân còn vướng mắc. Bên cạnh các quyền lợi có được, mỗi thành viên đều trở thành.
Những tuyên truyền viên tin cậy tại các khu công nghiệp, khu nhà trọ. Sau khi tham gia nhóm nòng cốt này, sau nhiều lần, nhiều buổi sinh hoạt ấy và nhiều buổi được.
để bên công ty họ giải quyết cho mình thỏa tháng hơn
Mình hiểu biết để bên công ty họ giải quyết cho mình thỏa đáng hơn. Mỗi buổi sinh hoạt ấy thì cũng giúp được rất nhiều kiến thức cho các bạn công nhân nắm được để.
Ví dụ như là đi ra công ty có vấn đề gì có thể áp dụng vào và mình hiểu biết nhiều thì cũng không bị doanh nghiệp.
Người ta chèn ép nọ kia.
Toàn tỉnh Bắc Ninh hiện có 6 nhóm công nhân nòng cốt hoạt động với 240 thành viên, tập trung tại hai huyện Yên Phong.
Quế Võ. Trong năm 2018, Liên đoàn Lao động tỉnh đã tổ chức 35 buổi sinh hoạt, thu hút hơn 300 lượt công nhân tham gia.
Đây cũng là cơ sở để Liên đoàn Lao động tỉnh tiếp tục nghiên cứu, triển khai nhân rộng mô hình này trong toàn tỉnh.
Dự án này còn được tiếp tục triển khai cho đến hết năm 2025.
Ban quản lý dự án của Liên đoàn Lao động tỉnh xác định đây là nhiệm vụ trọng tâm.
Mang lại quyền lợi và lợi ích hợp pháp chính đáng cho người lao động.
Đặc biệt đối với lao động di cư ở các địa phương và các tỉnh thành khác đến làm việc tại các doanh nghiệp đóng trên địa bàn tỉnh.
Góp phần cùng với các cấp các ngành trong tỉnh đảm bảo vấn đề về an sinh xã hội.
Hướng tới tạo điều kiện làm việc tốt hơn ở các khu công nghiệp tại tỉnh Bắc Ninh.
Việc phát huy vai trò của lực lượng công nhân nòng cốt sẽ giúp công nhân lao động nâng cao ý thức tuân thủ quy định của pháp luật và nơi cư trú.
Đồng thời giúp ngành chức năng chủ động nắm bắt tâm tư, nguyện vọng của công nhân lao động.
Kịp thời tháo gỡ vướng mắc khó khăn, hỗ trợ bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của người lao động và công nhân ngoại tỉnh.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ nay đến cuối năm 2000.
Khả năng mật độ bão hoạt động trên khu vực Biển Đông ở mức ít hơn trung bình nhiều năm trước.
Khoảng từ 3 đến 5 cơn bão, trong đó có khoảng 1 đến 3 cơn bão ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền Việt Nam.
Dự báo về khí tượng thủy văn và hải văn từ tháng 10 năm 2019.
Đến tháng 3 năm 2020, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định.
Từ nay đến cuối năm 2019, khả năng mật độ bão hoạt động trên khu vực Biển Đông ở mức ít hơn trung bình nhiều năm.
Khoảng 3 đến 5 cơn, trong đó có khoảng 1 đến 3 cơn ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta.
Trọng điểm là khu vực Trung Bộ và Nam Bộ.
Cần đề phòng khả năng xuất hiện những cơn bão mạnh và có quỹ đạo phức tạp.
Thời tiết chuyển mùa, tiếp tục đề phòng nguy cơ xuất hiện các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Như rông, sét, lốc, mưa đá trên phạm vi toàn quốc.
Trái với kỳ vọng về việc thu hút nhiều hơn vốn đầu tư nước ngoài.
Thực tế trong tháng 8 vừa qua, vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam có xu hướng sụt giảm.
Bên cạnh đó, số lượng dự án FDI quy mô nhỏ ngày càng nhiều.
Điều này đặt ra không ít thách thức đối với triển vọng thu hút FDI của cả năm 2015.
8 tháng đầu năm nay, Việt Nam chỉ thu hút được gần 23 tỷ đô la Mỹ vốn đăng ký đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.
Giảm 7,1% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, vốn đăng ký mới giảm 32,3%, vốn đăng ký tăng thêm giảm 26,9%.
Cái môi trường kinh doanh đang dịch chuyển thì Việt Nam là một cái điểm đến.
Tất nhiên không phải là điểm duy nhất, thế thì người ta sẽ lựa chọn.
Điều của Việt Nam cần là làm sao được thu hút, tiếp tục thu hút dòng vốn FDI nhưng với chất lượng cao.
Và hòa nhập với những phát triển chính của nhân loại, của khu vực.
Xu hướng dự án FDI thu hút quy mô ngày càng nhỏ.
Trung bình 8 tháng đầu năm 2019, mỗi dự án chỉ đạt khoảng 3,7 triệu usd.
Tuy nhiên, theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, đây là những tín hiệu không đáng lo.
Điều đáng quan tâm hơn cả chính là vốn FDI thực hiện đạt 11,96 tỷ đô la Mỹ, tăng 6,3% so với cùng kỳ năm ngoái.
Chúng tôi cũng rà soát rồi, các dự án có cái hàm lượng công nghệ cao ngày càng tăng và công nghệ tiên tiến ngày càng tăng.
Và dự án quy mô nhỏ nó có hai khía cạnh.
Một là cái dự án dịch vụ, hai là cái dự án sản xuất.
Giá dịch vụ thì chúng ta tham gia WTO rồi, hội nhập rồi thì các giá dịch vụ vào chúng ta thì cũng tốt.
Và dự án dịch vụ vào thì là nó có cái dịch vụ chất lượng cao.
Và thứ hai là dự án quy mô nhỏ thì thực ra là các dự án đấy là các dự án về công nghiệp phụ trợ mà chúng ta rất cần.
Một mặt song song là chúng ta đẩy mạnh thu hút những dự án mà có quy mô lớn, có cái hàm lượng khoa học công nghệ cao.
Thì bên cạnh đó thì chúng ta lại vẫn phải xem xét đến những cái dự án với những cái tính chất dự án.
Ví dụ như là sản xuất những cái sản phẩm mà nó nằm trong cái chuỗi giá trị sản xuất toàn cầu.
Các chuyên gia cho rằng, để đánh giá đúng xu hướng và bản chất của các dự án FDI, cần xem xét trong cả một giai đoạn.
Bên cạnh việc chọn lọc dự án, Việt Nam cũng cần tích cực cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Để luôn là điểm đến của các nhà đầu tư có chất lượng trong bối cảnh cạnh tranh về thu hút vốn FDI trong khu vực ngày càng gay gắt. Trong phần tin.
Các bị cáo gồm Trần Xuân Yến, nguyên Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Lò Văn Huynh, nguyên trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Nguyễn Thị Hồng Nga, chuyên viên Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Cầm Bun Sọn, nguyên Phó trưởng phòng chính trị Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Đặng Văn Thủy, nguyên Phó Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Tô Hiệu, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La, Đinh Hải Sơn, nguyên cán bộ Công an tỉnh Sơn La. Các bị cáo.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ với khung hình phạt từ 5 đến 10 năm tù. Cùng bị truy tố về tội danh này là bị cáo Nguyễn Thanh Nhàn.
Nguyên Phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục và bị cáo Đỗ Khắc Hưng.
Nguyên cán bộ công an tỉnh Sơn La với khung hình phạt từ 1 đến 5 năm tù.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La, các bị cáo trên đã cấu kết nhận thông tin của 44 thí sinh.
Để tìm bài thi sửa theo hướng nâng từ 2 đến 6,55 điểm một thí sinh.
Theo giấy triệu tập của Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La.
Ông Hoàng Tiến Đức, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La tuy không bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nhưng vẫn bị triệu tập đến phiên tòa với tư cách là nhân chứng trong vụ án.
Theo kế hoạch, phiên tòa xét xử vụ án này sẽ diễn ra trong 5 ngày.
Đến thời điểm này là điều kiện thuận lợi để nông dân tỉnh Cà Mau chuẩn bị xuống giống vụ lúa trên đất nuôi tôm.
Theo lịch thời vụ của ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn, khâu rửa mặn được tiến hành ngay từ đầu mùa mưa.
Và thời điểm tập trung gieo xạ cấy lúa trong tháng 9 tháng 10 để thu hoạch vào tháng 1 tháng 2 dương lịch năm sau.
Từ đầu mùa mưa, bà con nông dân đã thực hiện tốt khâu rửa mặn, đắp bờ giữ ngọt để tập trung gieo xạ lúa giống trên diện tích đất nuôi tôm.
Năm nay toàn tỉnh Cà Mau sẽ xuống giống với diện tích trên 38.000 hectare.
Bên cạnh đó, xây dựng chuỗi liên kết sản xuất tiêu thụ lúa tôm đặc sản quy mô khoảng 5.000 hectare.
Tập trung ở các huyện Thới Bình, U Minh, Trần Văn Thời, thành phố Cà Mau.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau chỉ đạo các huyện, thành phố Cà Mau.
Ra soát lại điều kiện về hệ thống thủy lợi, cống đập, kênh mương thủy lợi ở từng vùng, từng khu vực để nâng cao năng suất và chất lượng lúa tôm.
Để tàu cá đạt chiều dài trên 15 mét, đủ tiêu chuẩn được khai thác thủy sản ở vùng khơi.
Nhiều ngư dân ở Phú Yên đã bỏ hàng trăm triệu đồng cải hoán nối dài tàu cá khi chưa được sự hướng dẫn chấp thuận từ ngành chức năng.
Chi cục Thủy sản Phú Yên khuyến cáo người dân cần tuân thủ trình tự, thủ tục hướng dẫn của các cơ quan chức năng khi cải hoán tàu cá để tránh những rủi ro.
Theo hạn ngạch khai thác thủy sản vùng khơi mà Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cấp cho Phú Yên.
Thì trong hơn 1.180 tàu cá lâu nay khai thác vùng khơi giờ chỉ còn hơn 450 tàu.
Số tàu cá còn lại là hơn 730 tàu có chiều dài dưới 15 mét phải chuyển sang khai thác vùng lộng.
Nhiều ngư dân có tàu dưới 15 mét.
Đã tự cải hoán tàu của mình với mong muốn sẽ được cơ quan chức năng sớm cấp hạn ngạch khai thác thủy sản vùng khơi.
Hầu hết các tàu cá ở đây đều được chủ tàu tự thuê nhân công về làm, chứ không có sự hướng dẫn của cơ quan chức năng nào.
Nghe thông tin thì họ cải hoán trước để người ta còn đi làm biển.
Người ta giờ nằm bờ miết thì người ta chờ cái chính sách của nhà nước thì biết chừng nào.
Giờ kè hón lại cho lớn đi, giờ ghe nhỏ đâu có đủ thứ đâu anh.
Đón thì gần 2 tháng á, thời gian sửa gần 2 tháng nhưng mà tốn kém khoảng 600-700 triệu á.
Theo Tri cục Thủy sản tỉnh Phú Yên, thời gian qua, tỉnh Phú Yên chưa nhận được hồ sơ cũng như chưa chấp thuận cho tàu cá có nhu cầu được cải hoán trên 15 mét.
Vì vậy, việc chủ tàu tự ý cải hoán tàu cá là trái quy định.
Việc người dân tự ý cải hoán tàu cá tiềm ẩn hai rủi ro lớn.
Thứ nhất, nếu người dân tự ý cải hoán không được sự đồng ý của cơ quan chức năng sẽ bị xử phạt theo quy định.
Tàu sau khi được ngư dân tự ý cải hoán sẽ không được cấp phép khai thác ở vùng khơi do không có hạn ngạch, đồng thời cũng không thể khai thác thủy sản ở vùng lộng do tàu đã cải hoán trên 15 mét.
Ngư dân chỉ khi nào được cấp có thẩm quyền cũng như có thông báo cụ thể, có hướng dẫn rõ ràng, lúc đó thì người dân mới nên tiến hành coi như tiến hành cải hoán.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên đang ra soát, thông báo cho chủ tàu, ngư dân.
Đối với nhóm tàu cá có công suất từ 90 cv trở lên.
nhưng chiều dài lớn nhất dưới 15 mét đăng ký nhu cầu cải hoán tàu cá.
Để Sở Nông nghiệp tổng hợp đề xuất Bộ Nông nghiệp cho phép các tàu dưới 15 mét được cải hoán lên 15 mét.
Đồng thời, cấp hạn ngạch bổ sung cho tàu cá Phú Yên đủ điều kiện hoạt động tại vùng khơi.
Thưa quý vị, thời gian qua nhiều phương tiện thông tin đại chúng đưa tin.
Một gia đình ở Đồng Nai cho 15 con lợn bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi ăn bã rượu.
Còn có tên gọi khác là hèm rượu.
Nhờ đó đã chữa khỏi bệnh cho số lợn này, sau đó nhận định bã rượu có thể chữa được dịch tả lợn châu Phi.
Tuy nhiên, theo khẳng định của ngành chức năng, đây là thông tin sai lệch, không có cơ sở khoa học.
Ngành nông nghiệp Đồng Nai đã phối hợp cùng Chi cục Thú y vùng 6 tiến hành kiểm tra xác minh.
Cơ quan chức năng khẳng định đàn lợn 15 con của gia đình bà Đỗ Thị Nhung ở xã Quang Trung.
Huyện Thống Nhất có một con bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Song con lợn bị dịch này có hàm lượng virus rất thấp.
Miễn nhiễm theo cơ chế tự nhiên của động vật.
Tài liệu nghiên cứu của Tổ chức Y tế Thế giới cho thấy, trong tự nhiên đã có những cá thể lợn.
bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi nhưng sau đó tự khỏi bệnh.
Ngoài ra, do lượng virus thấp nên không đủ gây lây nhiễm cho những con lợn còn lại.
Để kiểm chứng điều này, cuối tháng 8 năm 2019, ngành chức năng đã đưa đến chuồng nuôi của bà Nhung.
Con lợn được lấy từ đàn lợn bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Đồng thời đề nghị gia đình bà Nhung cho số lợn này ăn bã rượu và chăm sóc như cách mà trước đó.
bà đã làm với đàn lợn của mình. Tuy nhiên, toàn bộ số lợn này đều đã chết vì dịch tả lợn châu Phi.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Bắt đầu triển khai công tác nạo vét hút bùn, khơi thông hệ thống cống rãnh thoát nước thải.
Trung quanh công ty cổ phần bóng đèn phích nước Dạng Đông.
Trước đó, lực lượng quân đội đã tổ chức quan trắc trinh sát môi trường toàn bộ khu vực.
Và thu gom được khoảng 12 tấn phế thải nhiễm thủy ngân.
Do hệ thống đường giao thông tại khu vực nhỏ hẹp nên để tránh ảnh hưởng đến hoạt động giao thông khu vực.
Công tác nạo vét được đơn vị thực hiện từ 22 h hôm trước đến 6 h hôm sau.
Bắt đầu từ ngày 14 đến ngày 20 tháng 9.
Hệ thống cống rãnh thoát nước thải quanh công ty Rạng Đông dài khoảng 2.405 mét.
Hai mũi thi công song song ở toàn bộ khu vực.
Phố Hạ Đình, ngõ 85 Hạ Đình, ngõ 342 Khương Đình và một số ngách xung quanh nhà máy Rạng Đông. Ở đây thì chúng ta.
Thiết bị và khoảng 30 cán bộ công nhân viên. Còn toàn bộ cái khối lượng thực hiện thì theo cái khối lượng thực tế sẽ phát sinh ngoài hiện trường thì lực lượng dự trữ ở cơ quan của công ty thì chúng tôi cũng sẵn sàng bổ sung. Công tác nạo vét sẽ thực hiện hoàn toàn bằng cơ giới. Bùn sau khi được nạo vét sẽ được vận chuyển bằng xe téc và lưu giữ tạm thời trong cụm công trình đầu mối Yên Sở.
Các xe téc chứa bùn thải sẽ được dán niêm phong.
Công tác xử lý bùn thải trong hệ thống cống rãnh thoát nước quanh công ty Rạng Đông.
Sẽ được Bộ Tư lệnh Hóa học, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội hướng dẫn theo quy định.
Thưa quý vị, sau một thời gian chất lượng không khí có biến động tích cực thì trong vài tuần trở lại đây,
Các chỉ số không khí tại Hà Nội lại có dấu hiệu xấu đi.
Là mức cực kỳ có hại cho sức khỏe.
Vậy đâu là nguyên nhân của tình trạng này?
Và liệu rằng thời gian tới chất lượng không khí sẽ tốt hơn hay lại tiếp tục có những diễn biến xấu đi?
Ô nhiễm không khí là vấn đề lớn của toàn cầu.
Là một vấn đề môi trường mà nhiều quốc gia trên thế giới đang gặp phải và quan tâm.
Việt Nam của chúng ta cũng không nằm ngoài cái quy luật đó.
Và đặc biệt ở các thành phố lớn của Việt Nam trong những năm qua.
Cũng là đang ô nhiễm môi trường không khí đến mức độ cảnh báo cần đặc biệt quan tâm.
Đúng như nhận định của Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Võ Tuấn Nhân.
Năm 2018, chỉ số ô nhiễm không khí ở mức có hại cho sức khỏe chiếm từ 20 đến 25% số giờ trong năm.
Tại một số trạm quan trắc, con số này tăng lên đến hơn 30%.
Còn trong những tháng đầu năm nay, theo các chuyên gia nhận định.
Chất lượng không khí có xu hướng giảm xuống so với các năm trước.
Đáng chú ý các tháng mùa hè là mùa mưa.
Chất lượng không khí thường là tốt nhất trong năm.
Tuy nhiên, trong thời gian này vẫn có những thời điểm điều kiện khí tượng bất thường.
Làm cho nồng độ bụi tăng cao. Mình đi lại mình thở rất là khó, ngột ngạt. Đấy. Với lại cả có những hôm như ở mình nhìn trời nhìn.
Và một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do hiện tượng nghịch nhiệt.
Theo dự báo, cũng với nguyên nhân này.
Chất lượng không khí mùa đông sẽ chuyển biến xấu hơn mùa hè. Khi mà diễn ra cái hiện tượng nghịch nhiệt, tức là khi mà cái tầng không khí ở dưới thấp mà nó nhiệt độ nó thấp ấy, thì nó làm cản trở cái việc di chuyển của luồng không khí lên cao, và đồng nghĩa với cái việc đó là các cái chất ô nhiễm không khí nó sẽ không lên cao được và nó.
Theo nhận định đối với thủ đô Hà Nội, kết quả quan trắc cho thấy.
Vấn đề ô nhiễm không khí chủ yếu là bụi.
Các chuyên gia xác định sơ bộ nguồn gây ô nhiễm không khí.
Như giao thông, xây dựng, sản xuất công nghiệp, đốt rác, sinh hoạt.
Tuy nhiên hiện nay Việt Nam vẫn chưa dự báo được chất lượng không khí.
mà mới chỉ cung cấp được thông tin chất lượng không khí tức thời. Cần phải có thêm các cái trạm quan trắc. Đấy, trạm quan trắc của gọi là nghề truyền thống, tức là nó tương đối đắt tiền để làm quan trắc một cách có cho một cái số liệu chính xác. Đấy, như thế.
Ước tính chỉ có 4,2 triệu ca tử vong liên quan đến ô nhiễm không khí ngoài trời.
Và 3,8 triệu ca liên quan đến ô nhiễm không khí trong nhà.
Những con số đáng báo động này đang đòi hỏi các cơ quan chức năng.
Quan tâm đầu tư hơn về chính sách, nguồn lực và con người.
Để nâng tính dự báo, cảnh báo với tình trạng ô nhiễm không khí.
Trong phần tin quốc tế, Nga Thổ Nhĩ Kỳ hoàn tất chuyển giao lô thứ hai khẩu đội tên lửa S-400.
Anh và EU đạt nhiều tiến bộ trong đàm phán Brexit.
Thưa quý vị, Bộ Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ ngày 15 tháng 9 cho biết.
Việc chuyển giao khẩu đội thứ hai của hệ thống phòng thủ tên lửa S-400 của Nga đã hoàn tất cùng ngày.
Đồng thời tiết lộ hệ thống này sẽ đưa vào trực chiến từ tháng 4 năm 2020.
Các thiết bị đầu tiên của hệ thống S-400 mà Mỹ cho là không tương thích với hoạt động phòng thủ.
Của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Đã được chuyển giao cho Ankara hồi tháng 7, bất chấp những cảnh báo về khả năng Washington áp đặt trừng phạt.
Do thương vụ mua vũ khí này.
Năm 2017, Thổ Nhĩ Kỳ, thành viên của NATO, đã ký hợp đồng mua 4 hệ thống phòng không S-400 của Nga.
Trị giá 2,5 tỷ đô la Mỹ.
Khẩu đội tên lửa S-400 đầu tiên đã được chuyển giao cho phía Thổ Nhĩ Kỳ trong tháng 7.
Quá trình chuyển giao các thành phần của hệ thống phòng không S-400 thứ hai đến sân bay quân sự Mutet.
Bắt đầu từ ngày 27 tháng 8 và hoàn tất trong hôm nay.
Anh đang có tiến bộ trong việc đạt được thỏa thuận Brexit nhưng vẫn còn một khối lượng lớn công việc cần hoàn thành.
Đây là khẳng định của Bộ trưởng phụ trách Brexit của Anh Stephen Barclay.
Trong cuộc phỏng vấn của kênh truyền hình Sky News ngày hôm nay.
Bộ trưởng Barclay khẳng định dù có thể nhìn thấy bến đỗ cho thỏa thuận Brexit.
Song vẫn còn nhiều việc quan trọng cần làm, mà một trong số đó là điều khoản liên quan đến vấn đề biên giới.
Giữa xứ Bắc Ireland của Anh và Cộng hòa Ireland.
Trước đó một ngày, Thủ tướng Anh Boris Johnson đã có những tuyên bố tương tự bày tỏ lạc quan.
Về khả năng đạt được một thỏa thuận Brexit tại hội nghị thượng đỉnh cuối cùng của khối vào ngày 17 tháng 10 tới.
Trước khi Brexit diễn ra theo kế hoạch.
Ông Johnson cũng nói rằng một cuộc đối thoại rất tốt đẹp đang diễn ra.
Để giải quyết vấn đề biên giới Bắc Ireland và Cộng hòa Ireland.
Loạt vụ tấn công nhằm vào các cơ sở dầu mỏ của Ả Rập Xê Út khiến sản lượng dầu mỗi ngày của nước này giảm đi một nửa.
Đang làm dấy lên lo ngại về nguồn cung dầu mỏ trên toàn cầu.
Nhiều ý kiến cho rằng lượng dầu mỏ bị thiếu hụt chỉ có thể được bù đắp nếu Mỹ nới lỏng lệnh trừng phạt ngành dầu mỏ của Iran.
Ả Rập Xê Út cho biết sau các vụ tấn công, sản lượng dầu mỏ của nước này đã giảm 5,7 triệu thùng một ngày.
So với khoảng 10 triệu thùng mỗi ngày trong tháng.
8, theo đánh giá của giới phân tích thuộc công ty dịch vụ tài chính toàn cầu Morningstar.
Dự trữ dầu mỏ hiện tại của Ả Rập Xê Út sẽ không đủ bù đắp cho lượng dầu thiếu hụt trên.
Sự gián đoạn này sẽ khiến giá dầu thế giới tăng lên.
Và Mỹ có khả năng sẽ phải cho phép Iran nối lại xuất khẩu dầu thô sau nhiều tháng đơn phương trừng phạt nước này.
Nguồn cung dầu thô từ Iran sẽ là lựa chọn khả dĩ nhất để thay thế cho sự sụt giảm sản lượng của Ả Rập Xê Út.
Trong bối cảnh xuất khẩu dầu mỏ của Ả Rập Xê Út chủ yếu tới các khách hàng ở châu Á.
Và Iran có lợi thế gần gũi về mặt địa lý hơn bất kỳ nhà sản xuất dầu mỏ chủ chốt nào khác.
Hàng nghìn người dân Syri đã trở về quê hương ở khu vực Tây Bắc Syri sau khi quân đội chính phủ.
Giành chiến thắng trước các phần tử thánh chiến và phiến quân.
Hãng thông tấn SANA cho biết hàng nghìn người dân đã trở về các ngôi làng và thị trấn.
Ở vùng ngoại ô Hama ở miền Bắc và vùng ngoại ô tỉnh Idlib ở miền Nam.
Tổ chức theo dõi nhân quyền Syri cũng xác nhận có khoảng 3.000 người đã trở về nhà.
Tại các khu vực do quân đội chính phủ kiểm soát.
Quân đội chính phủ của Tổng thống Bashar al-Assad hiện đang kiểm soát phần lớn đất nước.
Sau khi giải phóng được nhiều vùng đất do các phần tử thánh chiến và phiến quân chiếm giữ.
Thắng lợi này có sự hỗ trợ rất lớn và hiệu quả từ các cuộc không kích của Nga từ năm 2000.
Triển lãm mô tô Frankfurt tại Đức là hội chợ triển lãm ô tô lớn nhất thế giới.
Vốn là nơi quy tụ những mẫu xe mới có thiết kế mới lạ và độc đáo.
Nhằm thu hút công chúng yêu xe trên toàn thế giới.
Trong lần tổ chức này, Mô tô Frankfurt 2019 giới thiệu một loạt mẫu xe.
Điện thế hệ mới là điểm nhấn đáng chú ý nhất trong triển lãm.
Từ các dòng xe thể thao tới các dòng xe SUV gia đình.
Điểm nhấn của triển lãm mô tô Frankfurt năm nay chính là các dòng xe điện thế hệ mới.
Năm nay, các hãng sản xuất xe của Đức đều tập trung vào những mẫu xe chạy điện.
Kết hợp xăng với tốc độ cao hơn.
Điện sẽ là nguồn năng lượng trong tương lai và dòng xe điện Audi e-tron này.
Chính là dòng xe dành cho chúng ta.
Chúng tôi đã đúng khi đi đầu trong sản xuất xe điện.
Điển hình là tại Đức, cho đến nay không có hãng nào bán nhiều dòng xe này.
Trong năm 2019 như BMW.
Các dòng xe điện đang là xu hướng mới mà các nhà sản xuất tập trung phát triển.
Trong những năm tới. Do vậy, giới chuyên gia nhận định trong năm sau.
Sẽ có khoảng 1 triệu xe điện được bán ra thị trường châu Âu.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Kính chúc quý vị có một tuần làm việc mới hiệu quả và an lành.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.